Ngày 28 tháng 7 năm 2018, tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại tờ trình số 130 ngày 27 tháng 7 năm 2018 về việc đề nghị xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng Bộ Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, Bộ Chính trị nhận thấy.
Đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành với cương vị Ủy viên Ban Chấp hành Đảng Bộ Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, trực tiếp phụ trách Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật, cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy, Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật.
Cá nhân đồng chí đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo quản lý, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm tại Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật, vi phạm các quy định về bảo vệ bí mật nhà nước và quy chế làm việc của Bộ Công an.
Ký văn bản của Bộ Công an đề xuất bán, chỉ định một số cơ sở nhà đất an ninh không đúng quy định pháp luật, ký một số văn bản không thuộc trách nhiệm được phân công, tự ý ký quyết định cho Phan Văn Anh Vũ tham gia đoàn đi nước ngoài và đề nghị cấp hộ chiếu ngoại giao cho Phan Văn Anh Vũ không đúng đối tượng, không đúng tiêu chuẩn.
Những vi phạm của đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành gây hiệu quả rất nghiêm trọng, ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, ngành công an và cá nhân đồng chí, gây dư luận xấu và bức xúc trong xã hội.
Căn cứ quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 12, căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Bùi Văn Thành bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Công an Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021. Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an nhiệm kỳ 2010-2015. Giao Ban Cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo thực hiện quy trình xử lý kỷ luật về hành chính và giáng cấp bậc hàm đối với đồng chí Bùi Văn Thành, bảo đảm đồng bộ, kịp thời, tương xứng với kỷ luật của Đảng theo quy định.
Sau khi xem xét tờ trình số 131 ngày 27 tháng 7 năm 2018 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương về việc đề nghị xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Thượng tướng Trần Việt Tân, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng Bộ Công an Trung ương, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, Bộ Chính trị nhận thấy.
Đồng chí Thượng tướng Trần Việt Tân trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Một số văn bản vi phạm quy định về bảo vệ bí mật nhà nước gây hậu quả rất nghiêm trọng, ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của ngành công an và cá nhân đồng chí, gây dư luận xấu trong xã hội.
Căn cứ quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 12, căn cứ quy định số 102 QĐ-TU của Bộ Chính trị về xử lý đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Trần Việt Tân bằng hình thức.
Cách chức Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Công an Trung ương nhiệm kỳ 2011-2016. Giao Ban Cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo thực hiện quy trình xử lý kỷ luật về hành chính và giáng cấp bậc hàm đối với đồng chí Trần Việt Tân, bảo đảm đồng bộ, kịp thời, tương xứng với kỷ luật của Đảng theo quy định.
Cùng ngày 28 tháng 7 năm 2018, sau khi xem xét tờ trình số 129 ngày 27 tháng 7 năm 2018 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương về việc đề.
Nghị xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Thượng tướng Phương Minh Hòa, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, nguyên Bí thư Đảng ủy, Chính ủy, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân, Ban Bí thư nhận thấy.
Đồng chí Thượng tướng Phương Minh Hòa trong thời gian giữ cương vị Bí thư Đảng ủy, Chính ủy và Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân, chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy nhiệm kỳ 2010-2015, đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, chấp hành không nghiêm quyết định của Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng trong quản lý sử dụng đất quốc phòng và đất quy hoạch cho mục đích quốc phòng nhưng chưa sử dụng ngay cho mục đích quốc phòng.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, quản lý, thiếu kiểm tra giám sát để nhiều tổ chức đảng và đảng viên vi phạm bị xử lý kỷ luật, có trường hợp nghiêm trọng là phải xử lý hình sự.
Đồng chí đã trực tiếp ký nhiều văn bản về giao đất và phê duyệt phương án làm kinh tế không đúng quy định.
Vi phạm khuyết điểm của đồng chí Thượng tướng Phương Minh Hòa là nghiêm trọng, làm ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và quân đội.
Căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Thượng tướng Phương Minh Hòa bằng hình thức cảnh cáo.